Thưa quý vị, ngày 12 tháng 11 tại hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Hoa Kỳ lần thứ 10 diễn ra tại Campuchia.
Các lãnh đạo ASEAN và Hoa Kỳ đã nhất trí nâng cấp quan hệ thành đối tác chiến lược toàn diện.
Tuyên bố lãnh đạo ASEAN Hoa Kỳ nêu rõ việc hai bên nhất trí nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Phản ánh tham vọng của Hội nghị cấp cao ASEAN Hoa Kỳ lần thứ 9 và Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ 2025.
Đồng thời mở ra những lĩnh vực hợp tác mới có ý nghĩa quan trọng đối với an ninh và thịnh vượng của 1 tỷ dân của hai bên.
Hai bên cũng tái khẳng định sự ủng hộ kiên định đối với cấu trúc khu vực cởi mở, minh bạch, bền vững, bao trùm và lấy ASEAN làm trung tâm.
Nằm giữa khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, thúc đẩy vai trò mạnh mẽ, thống nhất và mang tính xây dựng của ASEAN trong việc giải quyết các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Phát biểu tại hội nghị cấp cao ASEAN Hoa Kỳ lần thứ 10, Tổng thống Mỹ Joe Biden hoan nghênh việc hai bên thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Ông khẳng định khu vực Đông Nam Á là trọng tâm trong chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương và Washington cam kết hợp tác mọi nguồn lực trong khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.